Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, 21 tháng 5, trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự và phát biểu tại phiên họp hướng tới một thế giới hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Các nhà lãnh đạo đã cùng thảo luận các biện pháp thúc đẩy hòa bình, ổn định trên toàn cầu, tạo nền tảng quan trọng cho phát triển bền vững và thịnh vượng của mọi quốc gia.
Các ý kiến phát biểu nhấn mạnh tinh thần hợp tác và đoàn kết quốc tế đóng vai trò nền tảng trong bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.
Kêu gọi các nước đề cao trật tự quốc tế tự do, rộng mở, dựa trên nguyên tắc thượng tôn pháp luật và tuân thủ hiến chương của Liên Hợp Quốc.
Phiên họp đánh giá cao vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực, nhấn mạnh duy trì hòa bình, hiện trạng ở Biển Đông và bảo đảm giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình phù hợp với UNCLOS.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nêu bật ba thông điệp của Việt Nam về hòa bình, ổn định và phát triển.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam đề cao cách tiếp cận tổng thể về các vấn đề hòa bình, an ninh và phát triển.
Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu trong thời gian tới, thủ trưởng các cấp, công an các đơn vị địa phương phát huy vai trò lãnh đạo chỉ huy.
Chủ động ra soát, nắm rõ, thực hiện đúng đủ các nội dung chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tại các kế hoạch, phương án nghiệp vụ.
Để triển khai toàn diện các kế hoạch, biện pháp phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Kịp thời tham mưu kiến nghị, bổ sung những giải pháp mới, nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Tại phiên họp toàn thể lần thứ 7 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, thẩm tra luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiều ý kiến tán thành với sự cần thiết của dự án luật này, đồng thời thống nhất với việc trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chân thành cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp, rà soát, điều chỉnh, bổ sung để hoàn thiện dự án luật.
Chiều ngày 15 tháng 5, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày thành lập học viện và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng Học viện Cảnh sát Nhân dân vì những thành tích kết quả xuất sắc đã đạt được trong chặng đường 55 năm xây dựng và phát triển.
Thứ trưởng đề nghị Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Quan tâm xây dựng, phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục, kết hợp chặt chẽ giữa giảng dạy, học tập và nghiên cứu khoa học, đổi mới nội dung chương trình, phương pháp đào tạo.
Theo hướng lý luận gắn liền với thực tiễn, từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất kỹ thuật và mở rộng hợp tác quốc tế. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh.
Đối tượng bạo hành cháu bé 3 tháng tuổi tại Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 5, một cháu bé gần 3 tháng tuổi được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng với nhiều thương tích như tổn thương.
Sọ, gãy xương cẳng tay, gãy xương đùi, gãy xương cẳng chân, suy thận cấp, suy gan.
Tiếp nhận tin báo ngay trong đêm, Công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác minh và xác định cháu bé hiện đang sống tại phòng trọ cùng mẹ ruột là Nguyễn Phúc Hồng Ân và Trần Hoài Thương.
Người tình của Ân, ở trên đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 1, thành phố Đà Lạt. Đồng thời cơ quan công an đã triệu tập Thương và Ân lên làm việc.
Trong quá trình đấu tranh, Thương bước đầu khai nhận do cháu bé thường quấy khóc nên đối tượng rất bực tức, nhiều lần dùng tay đánh tát mạnh vào mặt cháu.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định.
Dựng lên kịch bản bị bắt cóc để tống tiền mẹ, Trần Công Minh và Võ Gia Quyến đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào trưa ngày 17 tháng 5, bà Chế Thị Ti, mẹ của Minh, nhận được cuộc điện thoại lạ với nội dung là bắt cóc Minh, yêu cầu bà trả 230 triệu đồng con trai đang nợ.
Trong 3 ngày không chuyển tiền sẽ chặt tay con tin. Ngoài ra đối tượng còn cho bà Ti nghe tiếng kêu cứu của Minh và đe dọa không được báo công an.
Bà Ti sợ hãi chuyển 5 triệu đồng vào tài khoản của người này và trình báo công an huyện Tân Phú.
Vào cuộc điều tra đến trưa ngày 20 tháng 5, Công an huyện Tân Phú phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ khẩn cấp Trần Công Minh và Võ Gia Quyến là hai người đã dàn dựng ra vụ bắt cóc để chiếm đoạt tài sản của bà Ti.
Được biết, Minh chính là con trai của nạn nhân và thừa nhận chủ mưu dựng lên kịch bản tống tiền mẹ.
Tối ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội phối hợp với các tổ công tác I5 141.
Hóa trang, mật phục, làm nhiệm vụ tuần tra xử lý tại các tuyến đường xung quanh khu vực Nhà hát lớn Hà Nội.
Ngoài một chốt cảnh sát giao thông được lập trước khu vực Nhà hát lớn Hà Nội để xử lý tình trạng xe máy lạng lách đánh võng.
Thì ở các tuyến đường quanh khu vực này còn có hàng chục cảnh sát 141 hóa trang, mặc thường phục, làm nhiệm vụ vây bắt những quái xế.
Tổ công tác tập trung xử lý các trường hợp lạng lách, nẹt bô, rú ga gây mất trật tự công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Hầu hết các đối tượng tham gia ở độ tuổi chỉ từ 17 đến 20 tuổi.
Tổ công tác đã đưa người vi phạm và phương tiện về công an phường Tràng Tiền để kiểm tra xử lý.
Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng cực đoan làm gia tăng nguy cơ cháy nổ ở nhiều nơi.
Tại tỉnh Hà Nam, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến kiến thức phòng chống cháy nổ cho người dân.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, nhắc nhở, xử lý vi phạm tại các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh.
Xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đội phòng cháy chữa cháy công an huyện đang phối hợp với lực lượng công an xã để kiểm tra đột xuất công tác phòng cháy chữa cháy ở một quán karaoke trên địa bàn.
Cơ sở này mới được cấp phép hoạt động do lắp đặt, nâng cấp các thiết bị đáp ứng đủ các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy theo quy định mới.
Trong miền Nam cháy nổ nhiều ấy, thế là ở ngoài mình thì cấp trên ở bên phòng cháy chữa cháy thì cũng trao đổi là cũng sửa lại một số.
Là bảo là ví dụ như là phải làm đủ theo yêu cầu của phòng cháy chữa cháy, với lại chống cháy và khó cháy.
Vì là nhà mình cũng theo cấp trên chỉ đạo thì mình cũng làm đầy đủ và có cấp.

Bình cứu hỏa.
Lối thoát hiểm.
Còi báo động.
Bên trong phòng hát cũng được thiết kế, lắp đặt các tấm vật liệu có tính năng kết cấu chống cháy.
Không chỉ lắp đặt, chủ của các cơ sở kinh doanh này cũng phải liên tục được tập huấn, hướng dẫn sử dụng các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Đây, hệ thống báo cháy liên động.
Đây là tình cái hệ thống báo cháy lưu động này là có tác động khi mà.
Có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thì là cái khi mà đầu báo cháy tự động báo là có cháy thì là cái hệ thống chuông mà đèn báo cháy nó sẽ kêu và sáng.
Đồng thời là ngắt cái hệ thống âm thanh hình ảnh tại tất cả các phòng hát.
Nên là thuận tiện cho cái việc cảnh báo, báo là có cháy nổ xảy ra.
Thế thì lúc đấy thì mọi người biết được là hiện nó có cháy thì sẽ tìm mọi cách để thoát ra khỏi đám cháy.
Đầu tiên mà nó cháy trong Bình Dương thì người ta cứ đòi vào phòng 1.
Chứ vào sâu quá người ta không vào, không chạy được.
Đến giờ phút này thì là khách rất là yên tâm hát hò.
Chỉ tính riêng huyện Thanh Liêm đã có 25 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trong đó đã có 22 cơ sở được cấp phép hoạt động.
Đây cũng là địa bàn có nhiều khu công nghiệp hoạt động nên nguy cơ cháy nổ diễn ra rất cao.
Vì vậy, việc tuyên truyền, siết chặt kiểm tra phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục của lực lượng chức năng.
Pháp luật và cái kỹ năng về phòng cháy chữa cháy để cho mọi.

Xử lý đối với những tình huống xảy ra cháy nổ.
Mùa hè năm nay, nắng nóng được dự báo sẽ gay gắt, xảy ra trên diện rộng hơn so với năm 2022.
hai mươi hai do ảnh hưởng của Enino.
Để hạn chế tối đa hậu quả của cháy nổ.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng vừa ban hành công điện về tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Vâng thưa quý vị, những ngày qua thời tiết nắng nóng dài ngày tại nhiều địa phương.
Đã ảnh hưởng lớn tới cuộc sống sinh hoạt và lao động của người dân.
Chỉ riêng tại thủ đô Hà Nội, nền nhiệt luôn ở mức cao từ 36 đến trên 40 độ C, kéo dài từ sáng sớm đến chiều tối.
Thế nhưng trên các tuyến đường nắng nóng oi bức như vậy.
Nhưng chưa khi nào vắng bóng những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Vẫn căng mình từng phút từng giờ để đảm bảo cho người dân lưu thông được an toàn.

Chúng tôi vẫn hoàn thành đảm bảo các ngã tư trọng điểm, những ngã tư.
các bạn hãy đăng kí cho kênh nhé